Đây là đoạn phim ghi lại cảnh một người đàn ông bị ngã xuống hố ga không có nắp đậy.
Nằm trên địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tai nạn đã cướp đi mạng sống của anh ngay sau đó.
Theo chúng tôi, sự việc như vậy thì trước hết trách nhiệm là thuộc về đơn vị thi công.
Bởi vì theo điều 47 của Luật Giao thông đường bộ năm 2008 đã quy định rất là cụ thể.
Là thi công trên những cái đường bộ đang khai thác thì trách nhiệm là trong quá trình thi công.
Thì đơn vị thi công phải bố trí các báo hiệu rào chắn tạm thời nơi thi công.
Và thực hiện các biện pháp để đảm bảo thi công được thông suốt và an toàn.
Như vậy rõ ràng trong trường hợp là khi mà mình xem clip đó thì thấy rằng là cái hố ga không được che chắn cẩn thận.
Và dẫn đến cái tai nạn thương tâm đó.
Vì vậy cái trách nhiệm chính là ở đây thuộc về đơn vị thi công.
Và theo luật xây dựng thì cũng quy định là chủ đầu tư thì sẽ có cái trách nhiệm là giám sát.
Theo dõi để cái việc thi công được an toàn.
Nhìn những hố ga trơ trọi, không nắp như thế này.
Không ít người phải rùng mình sợ hãi, chẳng biết chuyện gì sẽ xảy ra.
Theo người dân ở nhiều địa phương.
Họ từng phản ánh lên chính quyền khi thấy có hiện tượng hố ga hay miệng cống không nắp.
Tuy nhiên, công tác xử lý chậm trễ cũng là một trong những nguyên nhân khiến tai nạn xảy đến.
Vợ tôi đi làm đồng về lúc gần 11 giờ, đâm vào hố ga mất lắp.
Coi như là gãy đùi, xe nó gì vào gãy đùi. Xem phản ánh nhà nước.
Là làm chắc chắn hộ.
Cho để dân đi lại.
Chúng tôi cũng cử cán bộ thường xuyên tuần tra ở trên tuyến đường.
Tuy nhiên là do cái việc tuyến đường này đã thực tế là đã thi công xong.
Nhưng mà cái công tác bàn giao điện chiếu sáng nó vẫn còn đang gặp khó khăn.
Cho nên là vào ban đêm là vẫn chưa có thắp điện.
Dẫn đến là cái việc tuần tra của chúng tôi cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nếu không có đèn chiếu sáng trên các tuyến đường.
Thì hố ga không nắp sẽ càng trở nên nguy hiểm hơn vào ban đêm.
Mỏi mắt trông chờ vào các cơ quan chức năng xử lý.
Thì bà con đành phải tự bảo vệ tính mạng của mình bằng những biện pháp tạm bợ như thế này.
Ngoài việc thi công không rào chắn, không biển cảnh báo.
Thì còn có một nguyên nhân nữa cần được chấn chỉnh là tình trạng mất cấp nắp hố ga, miệng cống.
Đường rất bé mà hai làn ô tô đi là hố ga không có nắp đậy.
Là thường thường là những người dân này tôi đi lái nhà tôi tránh ô tô là hốt người tai nạn rất nhiều.
Và chính anh nuôi những người tai nạn lên. Cho nên là bây giờ mới ngày hôm qua thì lại nắp hố ga rồi.
Nhưng mà lại coi chưa chỉnh sửa lại ngon ngành thì coi lại đêm lại mất rồi.
Dù là bị mất cắp cũng phải được xử lý, chấn chỉnh ngay lập tức.
Càng chậm trễ, càng kéo dài chỉ càng thêm sự nguy hiểm.
Sao phải đợi đến khi tai nạn xảy ra rồi mới bắt đầu quy trách nhiệm?
Bắt đầu tiến hành.
Rà soát, kiểm tra rồi xử lý.
Mất bò mới lo làm chuồng, bao giờ mới kết thúc?